Trong tương lai sẽ tiếp tục cải tiến máy cấy, thay vì xăng ắc quy, anh sẽ sử dụng những tấm pin năng lượng mặt trời để cung cấp năng lượng cho máy cấy.